Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của người phụ nữ này.